Tại khu vực biển giáp danh đường phân định Việt Nam Malaysia, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện và bắt quả tang 3 tàu gồm một tàu dầu nước ngoài và hai tàu cá Việt Nam đang có hành vi sang mạn dầu trái phép trên biển.
Qua đấu tranh và xác minh, tàu nước ngoài là loại tàu dầu chuyên dụng.
Trên tàu có 7 thuyền viên, 2 người Thái Lan, 5 người Campuchia, do ông Bờ Hai Bun, quốc tịch Thái Lan làm thuyền trưởng.
Trên tàu chở khoảng 150.000 lít dầu đeo, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.